Tại Đông Anh, Hà Nội đã diễn ra lễ động thổ công viên văn hóa du lịch vui chơi giải trí Kim Quy do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Công ty Cổ phần Tập đoàn Mặt trời Sun Group phối hợp tổ chức. Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội. Dự án công viên Kim Quy là hành động cụ thể nhằm hiện thực hóa tầm nhìn phát triển.
đồng chí hoàng trung hải ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội
Sống tốt nhất, sinh hoạt giải trí với chất lượng cao và có cơ hội đầu tư thuận lợi.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn Hà Nội thành công trong việc thu hút du lịch, đồng thời yêu cầu tập đoàn Sun Group triển khai đúng tiến độ của dự án. Để làm đúng tiến độ của công trình này.